Vì vậy bà con nông dân cần tuân thủ theo hướng dẫn của ngành nông nghiệp, đó là rửa sạch lá lúa bằng tay hoặc bằng gậy nhỏ.
Sau đó thì rút nước dần để cho cây lúa có thể phục hồi và phát triển.
Không chỉ gây thiệt hại cho lúa, các diện tích rau màu cũng bị thiệt hại nặng nề.
Nhiều cơ sở doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp tại bốn tỉnh lâm vào khó khăn do nhà kính, nhà lưới bị đổ, hoa màu bị sập nát không thể thu hoạch được.
Hoặc có thu hoạch được thì giá trị thu về rất thấp.
Đây là cảnh tượng tan hoang tại khu nông nghiệp công nghệ cao của công ty cổ phần An Phú Nông thuộc xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Trong trang trại, từng đống quả non, đu đủ, dưa lê, đậu bắp, cà tím, cà pháo, bầu, mướp nằm ngổn ngang trên đất.
Như này.
Dự án thì là thiệt hại rất là nặng nề ạ.
Trước khi mà giám đốc đã có công văn của bão về thì giám đốc cũng xuống đây để chỉ huy anh chị em công nhân là thu hết sản phẩm về.
Nhưng mà chúng em cũng hết sức thu đến hôm đấy là cũng 11 giờ đêm bọn em mới về.
Nhưng mà không thể xô hết được sản phẩm ở dưới đồng ruộng lên.
Nên là khi trận bão về thì chị xem sản phẩm của chúng em làm ra thì bây giờ quả thì rụng, quả thì thối.
Nên là thiệt hại rất nặng nề.
Người dân cũng phải thu hái về do ảnh hưởng của cơn bão số 1.
Với trên 20.000 hecta cây rau màu hoa quả bị thiệt hại.
Người nông dân cũng như các doanh nghiệp đang rất cần sự hỗ trợ của chính phủ để sớm phục hồi và ổn định sản xuất.
Mức thiệt hại do sức tàn phá của cơn bão đối với mô hình điểm nông nghiệp công nghệ cao này của Hà Nam đã lên tới 3,7 tỷ đồng.
Vì vậy, người đứng đầu của công ty vẫn chưa hết bàng hoàng về những gì mà bão số 1 gây ra cho khu nông nghiệp công nghệ cao mà mình đã đổ bao tâm huyết.
Thì cái trận bão vừa rồi thì toàn bộ cái hệ thống nhà kính, nhà lưới thì là hơn 3 hecta là hỏng hết.
Và toàn bộ 15 hecta mà rau màu đã trồng rồi.
Với cái thiệt hại sơ bộ thế thì đơn vị đang có hướng khắc phục như thế nào, mình có đề xuất kiến nghị gì ạ?
Cũng đề xuất để tỉnh sẽ có cách khắc phục.
Với khó khăn hiện tại.
Chị gặp phải khó khăn gì nhất ạ?
Hiện tại khó khăn lớn nhất là bây giờ là toàn bộ nhà là kính là hỏng.
Thì sẽ không, các cái đơn hàng sẽ bị hỏng.
Thì cũng đề nghị với chính quyền là sẽ cố gắng giúp đỡ về.

Ước tính của chị là theo cái đoạn này thì thiệt hại nhiều? Cũng độ khoảng.

Gần 4 tỷ. Nhưng mà bây giờ khôi phục lại thì cũng rất là khó khăn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là tập trung cho cái việc là tiêu nước để mà cứu lúa.
Đồng thời song song với việc đó thì chúng tôi cũng cho cử các cái đoàn đi tất cả các cái địa phương.
Để đánh giá cũng như là kiểm tra, xem xét các cái vấn đề liên quan đến đời sống của người dân.
Đặc biệt chúng tôi đặc biệt lưu tâm đến các cái hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Thế rồi các hộ gia đình chính sách.
Đặc biệt một số các trang trại để thực hiện các chương trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thì có các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Khu chăn nuôi bò sữa cũng như là các khu chăn nuôi tập trung.
Thì chúng tôi cũng đang tập trung quyết liệt.
Và tới đây chúng tôi sẽ xây dựng cái phương án để mà hỗ trợ các hộ dân này.
Để làm sao mà cho cái hoạt động sản xuất của tỉnh cũng như là cái phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Là đảm bảo được yêu cầu.
Dự báo là ở cấp độ vừa phải, vùng tâm bão chỉ ở cấp 9, cấp 10.
Sức ảnh hưởng không rộng nên đã ít nhiều gây tâm lý chủ quan cho người dân.
Đặc biệt là tại những vùng không thuộc tâm bão đi qua.
Nên đã gây thiệt hại nặng nề cho sản xuất của những vùng này.
Do ảnh hưởng của bão số 1, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Có sức gió lên tới cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Gây mưa toàn huyện với tổng lượng mưa đo được là 89 mm.
Sức gió mạnh cùng với thời gian di chuyển của bão chậm so với dự báo.
Của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương nên việc phòng chống.
và chuẩn bị đối phó là bất khả thi.
Theo tính toán sơ bộ ban đầu của huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Sau cơn bão số 1, có khoảng trên 200 hectare chuối bị đổ gãy.
Và khoảng 50 hectare bị đổ nghiêng dập lá, tập trung ở các xã.
Tân Châu, Tứ Dân, Đại Tập, Đông Ninh.
Kết, Bình Kiều.
Gia đình chị Đỗ Thị Tươi có 1.500 gốc chuối.
Nếu như mọi năm thì đây là nguồn thu cơ bản cho gia đình.
Trong chi tiêu hàng ngày. Nhưng năm nay, bão đã mang đi tất cả.
Phần đông các gia đình ở huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Nguồn thu nhập đều từ trồng chuối.
Thế nhưng, nay sau cơn bão thì đã khác.
Hiện các hộ đang tập trung ra bãi để kiểm tra vườn nhà mình.
Xem có buồng chuối nào già, tranh thủ đem đi chợ bán.
Cũng như chị Tươi, chị Nguyễn Thị Hà đã dậy từ 2 giờ sáng chở những buồng chuối.